Cửa biển Sông Đốc, thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau là một trong những cửa biển có quy mô lớn.
Tàu cá khi đánh bắt ở ngư trường vùng biển Cà Mau thường hay ra vào cửa biển này để neo đậu bán hải sản.
Thế nhưng gần đây, nhiều người dân và chủ tàu ở khu vực cửa biển sông Đốc bức xúc trước tình trạng các doanh nghiệp lấn chiếm khu neo đậu trú bão sông Đốc này.
Khu neo đậu tránh chú bão sông Đốc có tổng chiều dài 2.300 m, chạy dọc theo bờ sông Ông Đốc, hiện có trên 20 điểm bị lấn chiếm.
Đoạn bị lấn chiếm nhiều nhất là khu vực thuộc địa phận thị trấn Sông Đốc, còn lại là xã Khánh Hải.
Các doanh nghiệp chế biến thủy sản, bột cá như Bích Khải, Minh Phát, Sông Đốc, Kim Sơn không chỉ lấn chiếm khu vực bờ kè, xây mái che lấn chiếm không gian.
Mà còn xây dựng luôn cầu cảng ra bờ sông Ông Đốc vốn dành cho tàu thuyền neo đậu.
Khi có bão.
Thì đã qua là cái việc mà một số doanh nghiệp vi phạm lấn chiếm, xây cất là rất là nhiều. Cái chỗ này là đối với tỉnh cũng đã có chỉ đạo các sở ngành của tỉnh phối hợp với huyện có kiểm tra cụ thể từng trường hợp diện tích lấn chiếm bao nhiêu, rồi mỗi hộ lấn chiếm bao nhiêu phần thì đã có thống kê hết, đang trong quá trình xử lý chỗ này. Tình trạng các doanh nghiệp lấn chiếm ở khu neo đậu tránh trú bão sông Đốc là một thực tế diễn ra nhiều năm nay nhưng chưa được giải quyết.
Do tính chất quan trọng của cửa biển này nên khi xây dựng khu neo đậu tránh chú bão sông Đốc, tỉnh Cà Mau xác định là khu neo đậu tránh chú bão cấp vùng.
Dư luận đề nghị các cơ quan chức năng của tỉnh Cà Mau sớm giải quyết.
Điểm vụ lấn chiếm khu neo đậu tránh chú bão, tạo điều kiện cho các tàu thuyền ra vào kinh doanh buôn bán hải sản được thuận lợi.